Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu là thông tin đến từ thành phố Đà Nẵng.
Có địa chỉ tại số 54 Chi Lăng tiếp tục phát hiện nhiều sai phạm của cơ sở kinh doanh này.
Tại thời điểm kiểm tra, bên trong quán bar có 50 khách đang sử dụng các dịch vụ giải trí.
Qua thử test nhanh, công an quận đã phát hiện 15 thanh niên dương tính với ma túy.
Tiếp tục kiểm tra, lực lượng đã phát hiện 26 nhân viên đang làm việc tại quán không xuất trình được giấy tờ tùy thân.
Đoàn kiểm tra cũng đã lập biên bản tạm giữ 11 bình shisha và hương liệu shisha các loại.
Tất cả số hàng hóa này cơ sở chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài ra, cơ sở không xuất trình được hợp đồng lao động của số nhân viên đang làm việc tại đây.
Cơ sở kinh doanh quá giờ theo quy định và không chấp hành theo đúng quy định của pháp luật trong hoạt động kinh doanh.
Đây là lần thứ hai cơ sở này bị kiểm tra và tiếp tục có sai phạm.
Thưa quý vị và các bạn, một thống kê mới đây cho thấy số vụ, số đối tượng cũng như số lượng ma túy bị phát hiện bắt giữ.
Tại các vùng quê đang gia tăng đáng kể trong thời gian gần đây.
Thậm chí tại các vùng ít ai ngờ tới lại có cả những tụ điểm ma túy với nhiều người tham gia.
Tồn tại một thời gian khá dài hay những bong ke để tập kết vận chuyển tiêu thụ ma túy số lượng lớn.
Và sau đây sẽ là ghi nhận tại tỉnh Hải Dương.
Vừa qua ngày 17 tháng 6, Công an tỉnh Hải Dương phối hợp với Công an huyện Kim Thành.
Tiến hành đột kích quán karaoke New tại thôn Phí Gia, xã Đồng Gia, huyện Kim Thành.
Phát hiện 64 đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Đang bay lắc trong các phòng hát.
Tại hiện trường, phát hiện nhiều viên nén ma túy, nhiều túi ni lông bên trong chứa ma túy dạng đá.
Các dụng cụ để phục vụ việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, lực lượng công an còn thu giữ được nhiều bình khí nén để bơm hơi cho bóng cười.
Nhiều bóng cười đã qua sử dụng.
Qua test nhanh có 51 trên 64 trường hợp dương tính với ma túy.
Các đối tượng trong vụ việc đa phần tuổi đời còn rất trẻ.
Ngoài số đối tượng là người địa phương.
Còn có cả các đối tượng người Hải Phòng.
Trước đó trên địa bàn huyện Thanh Hà.
lực lượng công an cũng đã triệt phát thành công
đối tượng về hải phòng
Công đường dây vận chuyển buôn bán ma túy số lượng lớn.
Do Nguyễn Công Hường ở xã Tân Việt cầm đầu.
Tang vật thu giữ gồm 19 bánh heroin.
Hơn 2 tỷ đồng.
Cùng nhiều dao phớ và dụng cụ sử dụng ma túy.
Mặc dù các đối tượng trong đường dây không cùng địa bàn.
Nhưng giữa chúng có sự móc nối chặt chẽ với nhau.
Riêng nhà của đối tượng Hường.
Được xây dựng kiên cố, kín cổng, cao tường.
Trong và ngoài nhà.
Đều được lắp đặt camera theo dõi.
Khi bị.
người dân của hường
Người dân địa phương mới biết.
Nhà của Hường lại là một sao huyệt.
Đã từng diễn ra những vụ tàng trữ.
Vận chuyển buôn bán heroin.
Số lượng lớn như vậy.
Thành công lớn nhất trong cái việc.
Triệt phá cái đường dây ma túy này.
Đó là chúng tôi đã bắt giữ.
Và bóc gỡ toàn bộ số đối tượng.
Trong đường dây.
Và đã thu thập được những tài liệu chứng cứ vật chứng.
Để xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
So với một số các vụ án trước đây.
Một số chuyên án thì mới chỉ bắt giữ được.
Đối tượng vận chuyển thuê.
Còn những cái đối tượng chủ mưu.
Những đối tượng cầm đầu mua bán.
Thì chưa bắt giữ được.
Nhưng đối với cái kế hoạch này.
Thì chúng tôi đã bắt giữ được.
Toàn bộ các đối tượng trong đường dây.
Với quyết tâm làm trong sạch địa bàn.
Trong thời gian tới.
Các lực lượng của công an tỉnh Hải Dương.
Sẽ tăng cường đấu tranh phòng ngừa.
Với loại tội phạm này.
Để không cho ma túy xâm nhập vào cộng đồng.
Đặc biệt là các vùng nông thôn.
Vùng sâu vùng xa.
Làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Của địa phương.
Trong lúc bán xăng.
Một nữ nhân viên cây xăng.
Đã bị một người đàn ông đâm tử vong.
Vụ án mạng đã xảy ra vào rạng sáng.
Ngày hôm nay mùng 10 tháng 7.
Tại cây xăng nằm trên quốc lộ 1.
Thuộc địa bàn xã Quỳnh Giang.
Huyện Quỳnh Lưu của tỉnh Nghệ An.
Cơ quan công an đang trích xuất camera.
Để truy tìm thủ phạm.
Nạn nhân là chị Nguyễn Thị Phượng.
ba mươi bảy tuổi nhân viên đang làm việc
Tại cây xăng.
Bị một người đàn ông bịt mặt.
Dùng hung khí tấn công khi trực bán hàng.
Nạn nhân bị trọng thương tử vong sau đó.
Còn hung thủ rời khỏi hiện trường.
Sau khi gây án.
Công an huyện Quỳnh Lưu đã đến bảo vệ hiện trường.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Của công an tỉnh Nghệ An.
Khám nghiệm tử thi, trích xuất camera.
Truy tìm nghi phạm.
Để điều tra làm rõ hành vi cướp giật tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã thi hành lệnh bắt tạm giam Đặng Tấn Sang.
tuổi, trú tại phường Bình Hưng Hòa.
Quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng ngày 21 tháng 3.
Bà Nguyễn Thị Hồng Nga.
Tuổi trú tại thành phố Vũng Tàu.
Đi bộ tại giao lộ Trương Công Định.
Nguyễn An Ninh, thành phố Vũng Tàu.
Thì bị một thanh niên đi xe máy cướp giật chiếc điện thoại.
Di động hiệu iPhone X Mark Gold.
Mà bà đang cầm trên tay.
Từ thông tin do nạn nhân cung cấp, các trinh sát hình sự công an.
Thành phố Vũng Tàu đã tiến hành truy xét.
Đồng thời trích xuất hình ảnh camera an ninh trên đường.
Và xác định Sang chính là thủ phạm.
Làm việc với cơ quan công an.
Sang khai nhận bản thân từng có tiền án.
Tội phạm cướp giật tài sản.
và mới ra tù tháng mười hai năm hai nghìn mười tám
Sau khi cướp được điện thoại.
Sang đã mang về thành phố Hồ Chí Minh.
Bán cho Trần Hoàng Phúc được 22,5 triệu đồng.
Ngoài vụ cướp giật tài sản trên.
Sang còn thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản khác.
Tại địa bàn các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Ai là nạn nhân của đối tượng Sang.
Xin liên hệ với đội cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Vũng Tàu.
Địa chỉ số 2 đường Thống Nhất, thành phố Vũng Tàu.
số điện thoại hai nghìn năm trăm bốn mươi ba tám trăm năm mươi sáu hai trăm bốn mươi một
Để phối hợp giải quyết.
Sau gần 10 ngày lẩn trốn.
Đối tượng thứ hai là Nguyễn Văn Nưng.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Bình Thuận truy nã với tội danh.
Trốn khỏi nơi giam giữ vào ngày 30 tháng 6.
Đã bị bắt giữ tại xã Lộc Phú.
Huyện Bảo Lâm của tỉnh Lâm Đồng.
Đối tượng Nguyễn Văn Nưng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Trú tại thị trấn Liên Hương.
Huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Đang bị tạm giam về tội giết người.
Tại trại tạm giam thuộc công an tỉnh Bình Thuận.
Ngày 30 tháng 6.
Nguyễn Văn Nưng cùng Nguyễn Viết Huy.
Tức Huy Nấm Độc.
Đối tượng đã bị bắt giữ.
Về hành vi vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Đã cùng nhau trốn khỏi nơi giam giữ.
Sau khi bỏ trốn.
Hai đối tượng đã đón taxi vào thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng Huy đã vào tỉnh Tiền Giang ẩn náu.
Và đã bị bắt vào sáng ngày 5 tháng 7.
Đối tượng Ngưng đến nhà Lý Văn Hùng.
Và Phạm Văn Khởi tạm trú ở huyện Bình Chánh.
Đến rạng sáng ngày hai tháng 7.
Tiếp tục đón xe đến dãy cà phê của anh Trần Thanh Phương.
Ở xã Lộc Phú, huyện Bảo Lâm.
Tỉnh Lâm Đồng trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay.
Lực lượng công an đã bắt gọn đối tượng Nguyễn Văn Nưng cùng đối.
Cùng đối tượng Phương.
Hiện đối tượng Nưng cùng các đối tượng liên quan.
Đang bị di lý về công an tỉnh Bình Thuận.
Để tiếp tục điều tra xử lý.
Như quý vị cũng đã biết.
Bong bóng bay thường được bày bán khắp nơi.
Từ công viên, những khu vui chơi.
Và dùng để trang trí trong những sự kiện đông người.
Nhiều người cho rằng.
Những quả bong bóng sặc sỡ đó thì vô hại.
Không sao, chỉ là đồ chơi.
Thế nhưng thực tế bóng bay khi đã bơm các loại khí.
Có thể gây phát nổ, gây cháy.
Và gây ra những hậu quả vô cùng lớn.
Và vì sao lại như vậy thì ngay sau đây xin mời quý vị.
Cùng theo dõi ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chơi được hầu hết các em nhỏ yêu thích.
Chỉ từ 5 cho đến 15.000 đồng.
Là có ngay một quả bóng bay.
Để bóng bay được phải bơm khí heli.
Tuy nhiên, loại khí này hiếm, đắt.
Nên thông thường bóng bay được bơm.
Bằng khí hydro hoặc acetylen.
Hay còn gọi là khí đá.
Đây là những chất khí có giá thành rẻ.
nhưng khá nguy hiểm vì rất dễ cháy nổ.
Khi ma sát hoặc gặp nhiệt độ cao.
Không có thiết bị bảo hộ, tiềm ẩn những nguy hiểm.
Nếu không may bóng phát nổ.
Thì hậu quả khôn lường.
Để đảm bảo an toàn.
Trong các cái sự kiện.
Cũng như là cái khu vực đông người.
Thì chúng tôi cũng khuyến nghị.
Là đối với các cái đơn vị.
Tổ chức sự kiện, những người cung cấp.
Thì chúng ta cũng.
Nên hạn chế không nên sử dụng.
Các loại khí, đặc biệt là khí acetylen này.
Mới đây nhất.
Trong một buổi liên hoan.
Tại phường 5 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long.
Một vụ phát nổ đã xảy ra.
Khi quả bóng của các em nhỏ đang chơi.
Đã chạm vào điếu thuốc của một người khách đang dự tiệc.
Hậu quả là một bé gái.
Và hai nam thanh niên bị bỏng nặng.
Phải đưa đi cấp cứu.
Tôi đi rước con thì tôi thấy người ta bán bong bóng rất là nhiều.
Nhưng mà bản thân tôi thấy bong bóng bay á.
Nó chơi nó rất là nguy hiểm.
Khi mà nó nổ thì ảnh hưởng tới bé.
Nó phỏng mà nó là nổ nhẹ.
Còn nếu mà nặng thì ảnh hưởng tới thần kinh của bé.
Nó dẫn đến là.
Sau này nó di chứng tới tâm lý của bé.
Cũng có một số phụ huynh.
Người ta không hiểu, người ta vẫn cho bé chơi.
Thì thấy rất là nguy hiểm.
Không chỉ dễ gây cháy.
Nếu lúc bóng nổ, nạn nhân vô tình.
Hít phải lượng khí hydro nhiều vào cơ thể.
Có thể xảy ra các triệu chứng như.
Lơ mơ, ói mửa, co giật.
Hôn mê, thậm chí là tử vong.
Ngoài ra, những quả bóng bay đầy màu sắc.
Còn khiến trẻ nhỏ dễ bị ngộ độc.
Nếu tiếp xúc trực tiếp bằng miệng.
Khi trẻ ngậm hoặc mút.
Do thành phần dùng để tạo màu sắc cho những quả bóng bay.
Không phải màu thực phẩm.
Mà là phẩm màu dùng trong công nghiệp.
Chứa các chất nguy hiểm như thủy ngân và trì.
Rất độc hại.
Để đảm bảo an toàn cho trẻ em và những người xung quanh.
Người lớn và các bậc cha mẹ.
Cần thận trọng, cân nhắc thật kỹ.
Trước khi chọn mua đồ chơi cho con em mình.
Đặc biệt là những quả bóng bay rực rỡ.
Để tránh hậu quả đáng tiếc.
Bên cạnh đó, người bán bóng không nên.
Vì lợi nhuận mà bơm khí không đúng.
Vào trái bóng, đừng để những trái bóng đẹp.
Lung linh ấy trở thành.
Một trái bom di động.
Vừa rồi là những tin tức an ninh trật tự nổi bật.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng.
Về tội giết người.
Đối tượng Hồ Văn Tùng sinh năm 1968.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Nông Trường Liên Sơn.
huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Có nốt ruồi cách 1 cm.
Trên trước mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Đại Nhân sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại khu vực Trung Ái.
Phường Nhân Hòa, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Cũng phạm tội giết người.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Là đối tượng Nguyễn Văn Thà.
Sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Thượng Giang.
Xã Tây Giang, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Có sẹo thẳng dài 1 cm.
cách 1 cm dưới trước đầu mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng.
Tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá.
khi có thông tin
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên.
Có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.